Trong sáng nay, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hải Phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Mươi năm qua, Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng là thành phần nòng cốt trong thế trận phòng thủ.
Khu vực của thành phố, được giao nhiệm vụ quản lý, bảo vệ 126 km bờ biển, 31 xã, phường, thị trấn.
Thuộc 8 quận huyện biên giới, dân số hơn 200.000 người với trên 2.730 phương tiện, tàu thuyền.
Ứng phó sự cố thiên tai, tìm kiếm cứu nạn trên sông, trên biển, hải đảo, phối hợp ứng phó sự cố tràn dầu.
Và thực hiện các nhiệm vụ khác do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố giao.
Tỉnh Đắk Lắk cũng vừa tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh khẳng định bộ đội biên phòng là lực lượng nòng cốt.
Chuyên trách trong quản lý bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Là chỗ dựa tin cậy vững chắc cho cấp ủy chính quyền đồng bào các dân tộc ở khu vực biên giới.
Trong điều kiện tình hình thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bộ đội biên phòng quán triệt thực hiện các quan điểm chủ trương của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự.
Quốc phòng, phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tích cực học tập rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, tác phong công tác, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Xây dựng thế trận biên phòng toàn dân vững mạnh, đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tỉnh Kon Tum cũng vừa tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Phát huy truyền thống của lực lượng biên phòng kể từ khi thành lập vào tháng 10 năm 1963 đến nay.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quản lý.
Bảo vệ chủ quyền lãnh thổ đoạn biên giới quốc gia dài trên 292 km.
Tiếp giáp với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum còn đóng góp nhiều công sức và vật chất.
Giúp người dân ở 106 thôn của 13 xã, 4 huyện biên giới phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.